theo dự báo của trung tâm khí tượng thủy văn quốc gia vụ đông xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thời tiết sẽ có xu hướng ấm hơn so với trung bình nhiều năm.
Nhưng vẫn có khả năng sẽ xuất hiện các đợt rét đậm, rét hại kéo dài từ 4 đến 7 ngày.
Tập trung trong tháng 1 năm 2019 và nửa đầu tháng 2 năm 2020.
Do đó, để tập trung cho sản xuất lúa vụ đông xuân và hạn chế thấp nhất thiệt hại do thời tiết gây ra.
Các địa phương đã và đang chuẩn bị các điều kiện thuận lợi, bố trí thời vụ gieo cấy phù hợp.
Theo nguyên tắc bảo đảm lúa phân hóa đồng và chỗ khi gặp thời tiết thuận lợi.
Vụ đông xuân có vai trò rất quan trọng trong sản xuất nông nghiệp của các tỉnh phía Bắc.
Theo kế hoạch của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ đông xuân năm nay toàn miền Bắc.
Sẽ gieo cấy khoảng hơn 60.000 ha, trong đó diện tích phụ thuộc vào nguồn nước xả gia tăng.
Từ các hồ chứa thủy điện khoảng 480.000 ha.
Những ngày này, công tác chuẩn bị cho sản xuất vụ xuân đã và đang được ngành nông nghiệp.
Phối hợp với các địa phương tích cực triển khai với quyết tâm cấy hết diện tích.
Và đúng theo khung lịch thời vụ. Mạ thì chúng tôi đã gieo rồi và bây giờ thời tiết ấm này này là cứ hàng ngày là ra kiểm tra và nật đầu lên, và khi mà thời tiết ấm hẳn nên chuẩn bị cấy thì là chúng tôi phải mở hẳn mạ ra và chăm sóc mạ, bón phớt tí phân để cho nó có sức để trước khi mang ra đồng cấy. Dự kiến là cấy vào khoảng mùng 10 tháng Giêng âm lịch. Thế còn nếu mà
Theo nhiều chuyên gia đánh giá, vụ xuân tại miền Bắc năm nay là vụ xuân ấm.
Do đó, chủ trương của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về cơ cấu giống lúa.
Sẽ tập trung cấy các giống lúa ngắn ngày.
Mỗi địa phương cần ra soát cơ cấu giống lúa, lựa chọn 3 đến 4 giống chủ lực.
Ba đến bốn giống bổ sung, tỷ lệ mỗi giống không quá 30% diện tích để tránh rủi ro.
Dự phòng hạt giống khoảng 10%.
Năm nay do cái điều kiện là thời tiết hanh khô ít, chúng ta cần phải tập trung làm đất kỹ.
Làm đất sớm với cái diện tích mà chúng ta sẽ gieo mạ khay, mạ nền.
Thì chúng ta tập trung cần gieo xung quanh Tết Lập Xuân.
Và cái thời vụ gieo cấy thì chúng ta tập trung lên trong tháng 2.
Những cái diện tích mà không chủ động được nước, khó lấy nước thì chúng ta có thể không quá mùng 10 tháng 3.
Tranh thủ khi mà mạ đủ tuổi.
Đất đã làm sẵn sàng, điều kiện thời tiết khí hậu tốt, chúng ta cần phải tập trung quyết liệt.
Làm sao sớm được trước trong khoảng từ mùng 10 đến 20 tháng 2 thì đã là tốt nhất.
Đối với những diện tích trồng vụ xuân sớm, bà con cần thường xuyên thăm đồng theo dõi.
Khi trên ruộng lúa phát hiện hồi xanh, tức là có rễ non, rễ trắng phát triển và có lá non.
Cần tập trung bón thúc.
Với trà xuân muộn, cần phải bỏ che phủ ni lông để.
Tôi mạ trước khi cấy.
Ngoài ra khoảng từ 5 đến 7 ngày trước khi cấy, bà con cần phải bón thêm phân NPK.
và đạm khoảng 0,7 đến 1 kg trên một sào Bắc Bộ.
Trước khi cấy khoảng độ 3 ngày thì cần phải sử dụng thuốc nội hấp để tiễn chân mạ để chủ động phòng trừ bệnh.